Thưa quý vị, hai đối tượng người nước ngoài là Chơ Già và Chu Già cùng trú tại bản Siêng Khoảng, Lào.
Đang vận chuyển trái phép chất ma túy tại khu vực xã Nậm Cắn, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Đã bị lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Nghệ An bắt quả tang.
Vật chứng thu giữ tại hiện trường là 54.000 viên hồng phiến.
Có giá trị tương đương khoảng hơn 1 tỷ đồng tiền Việt Nam.
Hai đối tượng khai nhận được một người đàn ông không rõ tên tuổi trú tại Lào.
Thuê vận chuyển số ma túy trên qua biên giới về Việt Nam.
Với tiền công mỗi người là 5 triệu kíp Lào, tương đương khoảng 20 triệu đồng tiền Việt Nam.
Khi đến địa điểm nói trên thì bị phát hiện bắt giữ.